Vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay, ngày 26 tháng 4, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước ta đã tới sân bay quốc tế Wattay, thủ đô Viêng Chăn.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào theo lời mời của Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Đây là chuyến thăm chính thức Lào đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, thể hiện sự coi trọng của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Với mối quan hệ đặc biệt, hợp tác toàn diện.
Ra sân bay Wattay đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Phó Thủ tướng Lào Somsay Sifadon, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Thủ tướng Lào Phét Phomphipắc.
Lãnh đạo Bộ Ngoại giao, thành phố Viêng Chăn, Đại sứ Lào tại Việt Nam Thông Sa Vanh Phong Vi Hẳn.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng.
Đến chào mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Có khoảng 500 người dân thủ đô Viêng Chăn và 150 cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Đại diện kiều bào và lưu học sinh Việt Nam tại Lào.
Đây là chuyến thăm chính thức Lào đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trên cương vị Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thể hiện sự coi trọng cao độ của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Với mối quan hệ đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Tiếp đó tại văn phòng Thủ tướng ở thủ đô Viêng Chăn.
Thủ tướng Lào Thonglun Susalit và phu nhân chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.